Khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 7 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân. Dùng súng để khống chế con tin rồi cố thủ trong một ngôi nhà. Vụ việc xảy ra vào sáng nay tại xã Bảo Quang, tỉnh Đồng Nai. Công an thành phố Long Khánh cho biết.
Đến trưa nay đã khống chế được đối tượng. Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 11, Công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất kiểm tra nhà nghỉ Khánh Ngọc trên địa bàn, phát hiện đối tượng Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh, sinh năm 1986, trú huyện Xuân Lộc với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này đối tượng bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ và mang theo một khẩu súng. Sau khi tẩu thoát, đối tượng đã dùng súng khống chế một người dân đang điều khiển xe máy, yêu cầu chở đi trốn.
Tuy nhiên, khi đi được khoảng 2 km, người dân này đã tìm cách bỏ chạy để lại xe máy. Đối tượng Hoàng Anh tiếp tục cướp xe máy của người dân này, chạy về nhà ở xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc.
Khi về đến nhà, Hoàng Anh lại dùng súng khống chế em trai là Đinh Ngọc Lê Duy Anh, yêu cầu lấy xe tải chở đi trốn.
Trên đường đi từ Xuân Lộc đến thành phố Long Khánh thì bị lực lượng công an chốt chặn kiểm tra.
Lúc này đối tượng bất ngờ nhảy xuống xe bỏ chạy vào một ngôi nhà của người dân ở xã Bảo Quang cố thủ, khống chế người bên trong ngôi nhà, đồng thời yêu cầu lực lượng công an bố trí một xe máy để trốn thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng, đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một súng bắn đạn trì, hai xăng tự chế.
Tối qua 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu ra lệnh bắt khẩn.
Cấp ông Nguyễn Văn Tuấn, 64 tuổi, trú thành phố Vũng Tàu, nguyên trưởng phòng tiếp công dân thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khi bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, thư ký Tòa Nhân dân thành phố Vũng Tàu đến nhà ông Nguyễn Văn Tuấn để giao các văn bản của Tòa Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Ông Tuấn đã liên tục có lời lẽ xúc phạm thư ký này và những người đang làm việc tại Tòa nhân dân thành phố Vũng Tàu, cũng như không nhận các văn bản được đưa đến.
Bà Ngọc thông báo nếu ông Tuấn không nhận sẽ niêm yết các văn bản này ở trước nhà ông Tuấn, đồng thời lập biên bản về việc niêm yết văn bản.
Sau khi dán niêm yết xong, bà Ngọc đi về thì ông Tuấn chạy theo xúc phạm và lao đến dùng tay tát vào mặt bà Ngọc, bắt bà Ngọc quay lại gỡ bỏ các văn bản trên.
Do bị tấn công và bị ông Tuấn dồn ép liên tục, bà Ngọc đã quay lại gỡ các văn bản vừa niêm yết.
Được biết, năm 2012, ông Tuấn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử phạt 4 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Bị truy nã do có liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Lê Hiếu, sinh năm 1989, trú huyện Tuy Phước.
Vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2020, liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Nguyễn Lê Hiếu đã có hành vi tiêu thụ 5 chiếc xe máy do người khác phạm tội mà có, bị công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bị can.
Trong quá trình cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra, Nguyễn Lê Hiếu đã rời khỏi địa phương không có lý do chính đáng nên công an Quy Nhơn ra lệnh truy nã.
Với quyết tâm giảm thiểu tai nạn giao thông có nguyên nhân từ hệ thống hạ tầng, trong năm 2021, Đà Nẵng đã và đang tập trung xử lý dứt điểm 11 vị trí là điểm đen.
Điểm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Đến nay, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông đã cải tạo và khắc phục được 7 trên 11 vị trí và dự kiến là đến cuối năm nay sẽ hoàn thiện việc cải tạo.
vòng xuyến xô viết nghệ tĩnh nguyễn hữu thọ
Vòng xuyến Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Hữu Thọ.
Là một trong những nút giao phức tạp, thường xuyên gây xung đột ùn tắc.
Nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe đầu kéo, container và xe máy liên tục xảy ra.
Để xóa bỏ nút giao phức tạp, thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng đang cải tạo, xóa bỏ vòng xuyến.
Lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông chạy bằng 3 pha để phân tách làn xe, đảm bảo lưu thông.
Thuận lợi quá là tách được cái dòng.
Xe container chạy liên tục, chạy một cái pha đèn riêng thì sẽ điểm xung đột sẽ hạn chế mức thấp nhất để mà không ảnh hưởng đến nặng.
Và có bố trí một số dòng xe rẽ phải để hạn chế mà ùn ứ tại vị trí nút.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đang cải tạo 11 nút giao thông tiềm ẩn gây tai nạn.
Trong đó, hai quận có điểm đen nhiều nhất là quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn với 9 vị trí, Thanh Khê 2 vị trí.
Hiện nay tại một số nút giao đặc biệt nguy hiểm như ngã tư Hồ Xuân Hương, Ngô Quyền, Mê Linh, Nguyễn Lương Bằng cũng đẩy nhanh tiến độ.
lương bằng cũng đẩy nhanh tiến độ hoàn thành
Ngoài cải tạo nút giao trong nội thành, ở thời điểm này, trung tâm đang gấp rút sửa chữa.
Xử lý hư hỏng mặt đường quốc lộ 1 và quốc lộ 14B với tổng kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch Bắc Nam.
Mỗi ngày có hàng chục nghìn xe trọng tải lớn di chuyển nên nguy cơ dẫn đến tai nạn là rất lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cũng phối hợp điều tiết, giãn cách phương tiện, đảm bảo an toàn lưu thông.
Chúng tôi cũng phối hợp với lại cái đơn vị thi công.
Cũng điều tiết, điều hòa để hướng dẫn các phương tiện đi chậm lại.
Cho không có gây ùn tắc, để đảm bảo cho cái công trình vừa công trình thi công và đảm bảo cái phương tiện đi lại cho an toàn.
Việc nâng cấp, cải thiện an toàn kết cấu hạ tầng giao thông là giải pháp quan trọng.
Bởi đây là điều kiện cần thiết để người và phương tiện lưu thông an toàn.
Và góp phần kéo giảm các vụ tai nạn xảy ra.
Hoạt động tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả.
Nước và tỉnh Quảng Nam cũng không nằm ngoài thực trạng chung này.
Đáng chú ý là hoạt động tín dụng đen không chỉ gây mất an ninh trật tự đi khi mà tiềm ẩn phát sinh.
Các hành vi vi phạm pháp luật khác mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Thành phần được các đối tượng hướng đến là các tiểu thương, những người dân cần tiền gấp để lo liệu cuộc sống.
Nhưng thiếu hiểu biết, ngại hoặc không tiếp cận được với tín dụng ngân hàng nên tìm đến vay nặng lãi.
Thủ tục vay tưởng rất dễ dàng, nhưng thực chất các đối tượng cho vay nặng lãi.
Lại dùng nhiều thủ đoạn để bóc lột người vay đến kiệt quệ.
Cho dù con nợ đã lo đủ số tiền trả, nhưng chúng vẫn tìm cách không nhận, khiến người vay muốn trả cũng không được.
Nếu không trả nợ đúng ngày thì mỗi ngày trễ hạn sẽ bị tính phí phạt rất cao, đồng thời đe dọa hành hung người vay tiền.
Mới đây, một số tiểu thương tại Hội An đã rất hoảng loạn khi đến trình báo việc bị các đối tượng cho vay lãi nặng khống chế. 5 triệu gốc ngày 250. Ngày mô mà hắn mình có việc thì mình nghĩ là hắn đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó. Tiền của hắn, hắn đưa chị 5 triệu á là hắn đưa thành hắn trừ phí 500, hắn trừ tiền lửa hơi triệu cộng đưa chị có hơi triệu. Thời gian qua, Công an Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa.
nếu không trả nợ đúng ngày thì mỗi ngày trễ hạn sẽ bị tính phạt rất cao đồng thời đe dọa hành hung người vai tiền
Ngoài ra, các đối tượng thường xuyên di chuyển đến nhiều địa bàn khác nhau, tiếp xúc với nhiều người để cho vay thu lẻ, không loại trừ các đối tượng này đi qua vùng dịch.
Tiếp cận người nhiễm bệnh tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, nhu cầu của người vay tiền sẽ lớn.
Không phải ai cũng có thể tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng.
Đây cũng là thời gian hoạt động mạnh của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Lợi dụng tín dụng đen với lãi suất cắt cổ.
Thực chất là đang vi phạm các quy định của nhà nước về hoạt động tín dụng.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác với các loại hình tín dụng này để tránh hệ lụy khó lường.
Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông hôm nay cho biết.
Vừa phát hiện thu giữ hàng trăm bộ kit test nhanh COVID-19 không có hóa đơn chứng tử.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 6 tháng 11, lực lượng công an phát hiện một đối tượng sinh năm 1993.
Đang có hành vi bán 200 bộ kit test nhanh covid mười chín cho một đối tượng sinh năm 1997.
Với giá là 20 triệu 500 nghìn đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng trên không cung cấp được hóa đơn chứng từ.
Kèm theo số hàng hóa.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11, lực lượng chức năng cũng phát hiện.
Chủ của một cửa hàng mỹ phẩm trên địa bàn đang có hành vi giao bán 50 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Với giá là 5.200.000 đồng mà không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại một số tỉnh thành phố như Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Giang, Bình Thuận, Cà Mau.
Những ngày này, dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp hơn.
Với số lượng ca mắc mới tăng cao.
Một trong những tỉnh giữ vững màu xanh lâu nhất là tỉnh Cao Bằng.
Thì đến sáng ngày hôm nay cũng đã ghi nhận trường hợp thứ hai dương tính với SARS-CoV-2.
Theo các chuyên gia, nguy cơ bùng phát dịch vẫn rất cao.
nếu như chúng ta không chuẩn bị đầy đủ và ứng phó quyết liệt.
Trong khi đó tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sáng nay, gần 3.000 học sinh từ lớp 10 đến lớp 12 của trường trung học.
Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước khi tiêm, nhân viên trung tâm y tế thành phố Biên Hòa đã thông tin tới học sinh.
Những điều cần lưu ý khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhất là những phản ứng sau tiêm có thể có và cách xử lý.
Sau khi tiêm cho học sinh trường trung học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Bùi Thị Xuân.
Từ ngày mai 8 tháng 11, thành phố Biên Hòa sẽ tổ chức tiêm đồng loạt.
Cho hơn 15.700 học sinh bậc trung học phổ thông trên địa bàn.
Theo kế hoạch, trong 3 ngày mùng 7, mùng 8 và mùng 9 tháng 11.
Tỉnh Đồng Nai sẽ tiêm khoảng 97.
Liều vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em sẽ được tổ chức tại trường học hoặc cơ sở phù hợp.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội đánh bạc.
Đối tượng Trịnh Thị Thanh sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu G5 Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Đặng Văn Cường sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 3 tháng 2, thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Đào Văn Hùng, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Hội, xã An Tiến, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.